Hưởng ứng Ngày Toàn dân hiến máu tình nguyện, sáng nay tại Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức phát động phong trào hiến máu tình nguyện.
Và hành trình giọt máu nghĩa tình trong lực lượng công an thủ đô với sự tham dự của đông đảo các cán bộ chiến sĩ.
Đây là một trong những hoạt động của Công an Thủ đô chung tay cùng cả nước phòng chống COVID-19.
Hiện nay, lượng máu dự trữ của các bệnh viện phục vụ cho công tác chữa bệnh đang bị hạn chế, đặc biệt là nhóm máu O và A.
Hành trình giọt máu nghĩa tình trong lực lượng công an thủ đô là những nghĩa cử cao đẹp, nhân văn, phát huy truyền thống cách mạng, tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Hành trình sẽ được tổ chức ngày tại 14 điểm thuộc Công an thành phố và Công an các quận, huyện, thị xã trong 10 ngày từ 20 đến 29 tháng 4 năm 2024.
Thực hiện chỉ tiêu tiếp nhận 5.000 đơn vị máu với sự tham gia phối hợp của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
bệnh viện trung ương quân đội một trăm linh tám bệnh viện mười chín tháng tám và bệnh viện việt đức